Tháng 5, Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố kết luận hơn 56.200 chứng chỉ IELTS của IDP cấp trong giai đoạn từ 1 tháng 1 đến 16 tháng 11 năm 2022 là trái phép, khiến nhiều thí sinh sốc và hoang mang. Hiện nay, gần 100 trường đại học sử dụng chứng chỉ quốc tế, chủ yếu là IELTS, kết hợp với học bạ và điểm thi để tuyển đầu vào. IELTS cũng được nhiều trường dùng làm căn cứ miễn học phần tiếng Anh hay xét.
Tốt nghiệp cho sinh viên. Trước các thông tin xoay quanh sự việc này, chiều 9 tháng 5, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho hay.
Các chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài do các đơn vị liên kết tổ chức thi cấp.
Khi đáp ứng các điều kiện bảo đảm chất lượng sẽ tiếp tục được sử dụng bình thường.
Theo quy định về thi, tuyển sinh và đào tạo, không ảnh hưởng tới quyền lợi của người được cấp chứng chỉ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết thêm, thực hiện chức năng quản lý nhà nước về giáo dục và đào tạo.
Bộ này đã và đang tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra đối với việc liên kết tổ chức thi cấp.
Chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài nhằm bảo đảm việc tuân thủ quy định của pháp luật, bảo đảm chất lượng các kỳ thi và quyền lợi của người dự thi.
Theo kết quả thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo, trước thời điểm được Bộ Giáo dục và Đào tạo cấp phép.
Liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài trên lãnh thổ Việt Nam.
Các đơn vị này đã có hành vi liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài khi chưa được phép.
Việc này đã vi phạm quy định tại Nghị định số 86 năm 2018 NDCP của Chính phủ.
Thông tư số 11 năm 2022.
T BGDT của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo Nghị định 86, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2018.
Việc liên kết đào tạo và tổ chức cấp chứng chỉ ngoại ngữ của nước ngoài do Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt.
Tuy nhiên, đến tháng 7 năm 2022, Bộ mới ra thông tư 11 hướng dẫn.
Yêu cầu các đơn vị tổ chức thi và cấp chứng chỉ để làm đề án, trình bộ cấp phép.
Khi thông tư có hiệu lực vào tháng 9 cùng năm.
Nhiều bên không đáp ứng thế nên bị bộ tuyết còi, phải đồng loạt dừng các kỳ thi.
Khi đó, Cục Kiểm tra Văn bản của Bộ Tư pháp cho rằng.
Bộ Giáo dục ban hành thông tư chậm, khiến các đơn vị tổ chức liên kết thi cấp chứng chỉ.
Không thể nộp hồ sơ do chưa có hướng dẫn cụ thể.
Năm 2023, Cục Quản lý Chất lượng đã ban hành công văn số 889.
QLCL, QLVBCC ngày 9 tháng 6 năm 2023.
Về việc hướng dẫn xác minh chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài.
Và công văn số 999 QLCL QLVBCC vào ngày 15 tháng 6 năm 2023.
Về việc sử dụng chứng chỉ để miễn bài thi ngoại ngữ.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo kết luận IDP đã vi phạm Nghị định 04/2021 NDCP.
Ngày 22 tháng 1 năm 2021, quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giáo dục.
Trách nhiệm thuộc về giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục IDP.
Tuy nhiên, đến thời điểm thanh tra đã hết thời hiệu xử phạt theo quy định.
Tại luật xử lý vi phạm hành chính.
Do vậy, Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo kiến nghị.
Đề nghị công ty IDP giả soát toàn bộ hoạt động liên kết thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ.
Của nước ngoài trên lãnh thổ Việt Nam của công ty.
Thực hiện đúng quyết định cho phép của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng thời, kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo giao cho Cục Quản lý Chất lượng.
Hướng dẫn công ty thực hiện xử lý đối với số lượng chứng chỉ ngoại ngữ.
Mà công ty đã liên kết tổ chức thi và cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ nước ngoài.
Trên lãnh thổ Việt Nam khi chưa được phép của cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Thời gian tới, Cục Quản lý Chất lượng sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra, giám sát hoạt động của các đơn vị.
Tổ chức thực hiện đào tạo, liên kết đào tạo, tổ chức thi và cấp chứng chỉ ngoại ngữ.
Kịp thời phát hiện, xử lý hoặc kiến nghị xử lý đối với sai phạm nếu có.
Bảo đảm quyền lợi chính đáng của người học và người dự thi, đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vấn đề này, sáng ngày 9 tháng 5, IDP Việt Nam chính thức lên tiếng.
Về vụ cấp sai quy định 56.230 chứng chỉ IELTS trong năm 2022 đang gây xôn xao dư luận.
Thông báo được đăng tải trên fanpage và website chính thức.
Chưa đến một ngày sau khi thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo kết luận đơn vị này.
Đã liên kết tổ chức thi và cấp chứng chỉ trái phép tại hơn 30 tỉnh thành Việt Nam.
Theo IDP, tính hợp lệ của chứng chỉ IELTS trong năm 2022 đang thu hút sự quan tâm của đông đảo thí sinh.
Liên quan đến vấn đề này, IDP khẳng định các chứng chỉ được cấp.
Trong giai đoạn này vẫn được hơn 12.000 tổ chức trên toàn thế giới công nhận.
IDP cho hay, chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp làm việc chặt chẽ với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Như từ trước đến nay để đảm bảo tuân thủ theo mọi yêu cầu của cơ quan quản lý các cấp sở tại.
Ngoài ra, đại diện IDP cho biết các chứng chỉ IELTS được IDP cấp trong thời gian.
Từ 1 tháng 1 năm 2022 đến 16 tháng 1 năm 2022 vẫn hoàn toàn có giá trị.
Tại Việt Nam và trên thế giới.
Đại diện này giải thích các tổ chức đăng ký.
Sử dụng chứng chỉ IELTS đều sẽ phải xác nhận công nhận chứng chỉ.
Và hiện tại có 12.000 tổ chức trong và ngoài nước đã xác nhận công nhận.
Vì vậy, IDP gửi gắm đến các thí sinh có chứng chỉ IELTS trong thời gian này có thể an tâm sử dụng.
Tuy nhiên, trong thông báo vắn tắt của mình, IDP không có một dòng nào đề cập tới sai sót của mình.
Hay xin lỗi trong việc cấp lậu 56.230 chứng chỉ IELTS trước thời điểm được Bộ Giáo dục và Đào tạo cấp phép.
Ngoài ra, thông báo của đơn vị này cũng chưa có đề cập về hướng xử lý.
Đối với số lượng chứng chỉ ngoại ngữ mà công ty đã liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ.
Của nước ngoài trên lãnh thổ Việt Nam khi chưa được cấp phép của cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Như kết luận của thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo nêu ra.
IELTS là hệ thống đánh giá tiếng Anh quốc tế, hiện được hơn 100 cơ sở giáo dục đại học tại Việt Nam.
Chấp nhận chuyển đổi kết quả thi sang điểm môn tiếng Anh để tuyển sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho phép thí sinh đạt từ 4.5 IELTS trở lên.
Được miễn thi tốt nghiệp trung học phổ thông môn ngoại ngữ.
Và theo thống kê của IELTS, điểm thi trung bình của người Việt Nam năm 2022 là 6,2, xếp thứ 23 thế giới.
Tại Việt Nam, hiện gần 100 đại học tuyển sinh bằng điểm IELTS kết hợp với học bạ hoặc điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nếu có chứng chỉ này, sinh viên cũng được miễn một số học phần tiếng Anh.
Và xét công nhận chuẩn đầu ra ngoại ngữ để được cấp bằng đại học.
Theo tìm hiểu, tổng số chứng chỉ IDP đã cấp trước thời điểm được Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép.
Liên kết là 56.200.
Trong giai đoạn từ 1 tháng 1 năm 2022 đến 9 tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Công ty IDP đã tổ chức 458 đợt thi tại 31 tỉnh thành trong cả nước và đã cấp tổng cộng là 46.643 chứng chỉ.
Từ ngày 10 tháng 9 năm 2022 đến ngày 16 tháng 11 năm 2023.
Công ty IDP tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ nước ngoài với 9.587 chứng chỉ.
Vi phạm điểm b khoản.
5 điều 6, Nghị định số 04/2021 NDCP.
Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo đã kiến nghị giao Cục Quản lý Chất lượng xử lý với số lượng chứng chỉ cấp phép không đúng thời hạn trên đây.
Được biết, lệ phí thi IELTS tại IDP là 4.664.000 đồng cho mỗi thí sinh.
Như vậy, ước tính với 56.230 chứng chỉ được cấp khi chưa được Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép trong năm 2022.
Ước tính, công ty IDP đã thu về hơn
Hai tỷ đồng doanh thu. Trong hoạt.
Động tổ chức thi chứng chỉ IELTS tại Việt Nam.
Cùng với Hội đồng Anh, IDP là đơn vị tổ chức có tiếng từ nhiều năm nay.
Mỗi năm, IDP đều tổ chức thi và cấp chứng chỉ IELTS cho hàng chục nghìn thí sinh Việt Nam.
Với địa điểm tổ chức nằm tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Trên cổng thông tin công bố doanh nghiệp đăng tải bản đăng ký thay đổi ngày 29 tháng 9 năm 2023.
hai mươi hai của công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục IDP.
Theo đó, người đại diện pháp luật của IDP là ông Nguyễn Thanh Sang, thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin của Thanh tra Bộ.
Giáo dục và Đào tạo, Công ty trách nhiệm hữu hạn Giáo dục IDP Việt Nam, gọi tắt là công ty.
Được thành lập theo giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Số 0302263527, đăng ký lần đầu vào ngày 17 tháng 12 năm 2007.
Đăng ký thay đổi lần thứ 11 vào ngày 29 tháng 9 năm 2022.
Do phòng đăng ký kinh doanh, Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm cấp.
Địa chỉ trụ sở công ty tại 161 161A, Hai Bà Trưng, quận 3, tp Hồ Chí Minh.
Tính đến thời điểm tháng 12 năm 2023, công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục IDP Việt Nam có 467 nhân viên.
Trong đó có 30 nhân viên người nước ngoài, hoạt động tại 14 cơ sở ở thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ và Hà Nội.
Trong thời kỳ thanh tra, công ty vẫn tổ chức hoạt động liên kết thi, cấp chứng chỉ IELTS.
Về cơ sở pháp lý, công ty được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư dự án mã số 76045.
Chứng nhận lần đầu vào ngày 7 tháng 4 năm 2016.
Chứng nhận thay đổi lần thứ tư ngày 5 tháng 5 năm 2021 do Sở Kế hoạch và Đầu tư Tp Hcm cấp.
Nội dung dự án đầu tư tổ chức thi trắc nghiệm chứng chỉ Anh ngữ quốc tế và tư vấn du học tại Việt Nam.
Công ty được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động hệ ngắn hạn số 7492 CN Sở Giáo dục và Đào tạo ngày 1 tháng 8 năm 2021.
Gồm hoạt động đào tạo bồi dưỡng ngắn hạn ngoại ngữ chuyên ngành tiếng Anh học thuật, Anh ngữ luyện thi IELTS, luyện nói và phát âm.
Tổ chức thi trắc nghiệm Anh ngữ IELTS.
Hỗ trợ thực hiện các dự án IDP tại Việt Nam.